Công an huyện Gò Dầu cho biết vừa triệt xóa thành công một tụ điểm lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền trên địa bàn.
Trước đó, tại khu vực thuộc nội ô A thị trấn Gò Dầu, công an huyện phối hợp với công an thị trấn Gò Dầu đã bắt quả tang 29 người đang tham gia đánh bạc ăn thua bằng tiền.
Tăng vật thu giữ gần 100 triệu đồng, bốn xe mô tô cùng một số vật dụng liên quan khác.
Sòng bạc này mỗi ngày có từ 20 cho đến 30 người tham gia với mỗi ván tiền đặt cược từ 3 triệu cho tới 5 triệu đồng.